Trước thềm năm mới 2023, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã gửi lời chúc mừng đến lãnh đạo của các quốc gia và chính phủ nhiều nước trên thế giới, trong đó có lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Trong những lời chúc mừng năm mới 2023 cũng như dịp Tết cổ truyền gửi tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ghi nhận rằng, bất chấp những thay đổi bất lợi của tình hình quốc tế, quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Nga và Việt Nam tiếp tục phát triển theo hướng tích cực.
Nhà lãnh đạo Nga bày tỏ tin tưởng rằng bằng những nỗ lực chung có thể tăng cường hơn nữa hợp tác song phương cùng có lợi trên mọi lĩnh vực nhằm củng cố hòa bình và an ninh ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.